Năm 2016 là năm mà Việt Nam phải hứng chịu hạn hán lũ lụt kỷ lục, gây thiệt hại nặng nề cho sản xuất nông nghiệp.
Điều này đòi hỏi công tác thủy lợi cần phải có những thay đổi để thích ứng với biến đổi khí hậu.
Năm 2016, hạn hán xâm nhập mặn ở các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long, Nam Trung Bộ và Tây Nguyên đã khiến hàng chục ngàn hecta lúa phải dừng sản xuất.
Tại miền Bắc, chỉ 3 cơn bão đầu tiên của mùa mưa bão năm nay đã khiến cho hơn 260.000 hecta lúa ở 4 tỉnh Ninh Bình, Nam Định, Thái Bình và Hà Nam bị nhấn chìm chỉ sau một đêm, trong đó hơn 10.000 hecta bị mất trắng.
Việc hàng trăm ngàn hecta lúa bị hạn hán, ngập lụt và mất trắng trong thời gian qua, theo các chuyên gia thủy lợi là do sự yếu kém của hệ thống thủy lợi, đặc biệt là sự chủ quan của các địa phương trong việc tiêu thoát nước đệm.